Tổng cục Hải quan vừa thông báo tổng trị giá xuất nhập khẩu hàng hóa cả nước trong 5 tháng đầu năm 2019 đạt hơn 200 tỷ đô la Mỹ, tăng 8,5.
Trong đó xuất khẩu đạt hơn 100 tỷ đô la Mỹ, tăng 6,7% và nhập khẩu cũng đạt hơn 100 tỷ đô la Mỹ, tăng khoảng 10,3% so với cùng kỳ năm ngoái.
Cán cân thương mại hàng hóa của Việt Nam trong tháng 5 ước tính thâm hụt 1,3 tỷ đô la Mỹ so với kết quả ước tính này.
Tính từ đầu năm đến hết tháng 5, Việt Nam thâm hụt 548 triệu đô la Mỹ.
Riêng trong tháng 5, tổng trị giá xuất nhập khẩu hàng hóa của cả nước đạt hơn 44 tỷ đô la Mỹ, tăng gần 7% so với tháng trước.
Trong đó trị giá xuất khẩu tăng 5,2 và nhập khẩu tăng 8,6.